Phát biểu tại lễ đón chiếc máy bay thứ 100 trong đội tàu bay của Vietnam Airlines.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Nhiệm vụ của Vietnam Airlines là định hướng chiến lược phát triển bền vững.
Cho toàn ngành hàng không dân dụng của nước ta không chỉ là bảo đảm nhiệm vụ kinh doanh hiệu quả.
Có lợi nhuận mà còn phải tham gia vào quá trình quy hoạch, xây dựng chính sách.
Bảo đảm sự phát triển lành mạnh, bền vững của thị trường hàng không nội địa và cạnh tranh quốc tế.
Chiếc máy bay thứ 100 trong đội tàu bay của Vietnam Airlines là chiếc Boeing 78710.
Chiếc thứ ba trong tổng số 8 chiếc hãng tiếp nhận từ tháng 8 năm 2019 đến tháng 3 năm 2021.
Phó Thủ tướng Thường trực lưu ý, nhiệm vụ trọng tâm của Vietnam Airlines là vừa nâng cấp đội bay.
Cho phù hợp với nhu cầu của thị trường và chiến lược phát triển kinh doanh.
Vừa kiện toàn năng lực, phẩm chất của đội ngũ phi công và các cán bộ kỹ thuật.
Đồng thời thực hiện nhiệm vụ chính trị cung cấp dịch vụ bay chuyên cơ.
Làm nhiệm vụ quốc tế và phục vụ dân sinh.